Thưa quý vị, những cơn mưa lớn với lượng mưa cả trăm mm sẽ không còn xuất hiện tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ nữa.
Thế nhưng cục bộ vẫn có những nơi lượng mưa trên 50 mm nên đất đá đang bị mất độ bền, dễ có nguy cơ sạt lở nếu xảy ra mưa lớn.
Còn đối với khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thì ngày hôm nay tiếp tục có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 30 cho đến 50 mm.
Có những nơi trên 100 mm, bà con cần đề phòng với hiện tượng sạt lở và ngập úng khi thấy xuất hiện mưa to.
Trong khi đó, khu vực phía Nam của miền Trung dự báo trời mưa và có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 35 đến 37 độ, mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 31 đến.